cảm ơn quý vị và các bạn đã luôn đồng hành cùng với chương trình
Chí gây tử vong. Vì vậy, việc chẩn đoán sớm, điều trị kịp thời và dự phòng các bệnh hô hấp phổi mãn tính là yêu cầu cấp thiết hiện nay. Nếu có các triệu chứng của các bệnh liên quan đến hô hấp, người bệnh cần được thăm khám và điều trị sớm tại cơ sở y tế uy tín, có đội ngũ chuyên gia bác sĩ giàu kinh nghiệm. Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã luôn đồng hành cùng với chương trình. Còn bây giờ, xin được kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.